Ngày mai là ngày bước vào kỳ điều chỉnh xăng của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Và do dịch COVID-19 và giá dầu thô thế giới gần đây giảm sâu.
Nên giá xăng dầu trong nước có thể sẽ tiếp tục được điều chỉnh.
Bên cạnh đó, theo ghi nhận thì giá thịt lợn tại siêu thị cũng giảm tới 25%.
Theo dữ liệu từ Bộ Công Thương, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore 15 ngày qua.
Giảm tương đối mạnh so với kỳ tính giá ngày 29 tháng 3.
Giá xăng RON 92 và RON 95 giảm lần lượt 16% và 18% so với kỳ trước.
Như vậy, giá xăng dao động quanh mức 21 đô la Mỹ một thùng nếu không có sự thay đổi về trích lập quỹ bình ổn.
Theo đại diện công ty đầu mối nhập khẩu xăng dầu phía Nam, giá xăng dầu có thể thay đổi vào ngày mai.
Mức giảm cho các loại sản phẩm xăng dầu sẽ giao động từ khoảng 600 đến 1.000 đồng một lít.
Từ đầu năm đến nay đã có 6 kỳ điều chỉnh giảm giá xăng từ dầu.
Cụ thể với hai mặt hàng xăng E5 và A95, ngày 15 tháng.
Mỗi lít xăng E5 là 19.840 đồng một lít, A95 là 20.910 đồng một lít.
Ngày 30 tháng 1 lần lượt là 19.270 đồng và 20.120 đồng.
Ngày 14 tháng 2 lần lượt là 18.500 đồng và 19.300 đồng.
Ngày 29 tháng 2 lần lượt là 18.340 đồng và 19.120 đồng.
Ngày 15 tháng 3 lần lượt là 16.050 đồng và 16.810 đồng.
Ngày 29 tháng 3 lần lượt là 11.950 đồng.
Và 12.560 đồng.